Thưa quý vị, hôm nay 19 tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành, tỉnh Hậu Giang.
Tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, thực hiện lệnh bắt tạm giam Lê Hồng Y sinh năm 2000.
Đỗ Thanh Ngoan sinh năm 2003 và ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Nguyễn Văn Lâm sinh năm 2000.
Cùng về hành vi cố ý gây thương tích. Cả ba bị can đều cùng trú tại huyện Châu Thành.
Theo kết quả điều tra ban đầu, chiều ngày 30 tháng 4, Nguyễn Văn Lâm điều khiển xe mô tô trên lộ nông thôn.
Đến đoạn thuộc ấp Đông Mỹ, thị trấn Ngã Sáu, huyện Châu Thành thì gặp và gọi một thanh niên đi bộ ngược chiều lại.
Nhưng người này không trả lời. Lâm cho rằng người thanh niên này xem thường mình nên về nhà lấy hai cây rìu.
Rồi quay lại chém, rất may là anh này né được và chụp tay Lâm làm rơi chiếc búa rìu xuống đất.
Bực tức, Lâm chạy xe đến chỗ Lê Hồng Y, Đỗ Thanh Ngoan và một số thanh niên.
Đang nhậu gần đó kể lại sự việc. Sau đó cả nhóm 7 đối tượng đi trên 4 xe mô tô mang theo hung khí.
Như dao tự chế, búa rìu đi tìm người thanh niên để đánh và gây thương tích cho người này.
Với tỷ lệ tổn hao sức khỏe lên đến 12.
Ngoài khởi tố Lê Hồng Y, Đỗ Thanh Ngoan và Nguyễn Văn Lâm, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành.
Đang tiếp tục củng cố hồ sơ, xử lý các đối tượng còn lại.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Xuyên Mộc, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vừa cho biết.
Đã ra quyết định bắt tạm giam đối với các đối tượng là Trần Bảo Đăng, chú tại tỉnh An Giang.
Về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Huỳnh Văn Nhật, Nguyễn Khắc Dương, Nguyễn Khắc Duy và Nguyễn Hồng Tin cùng chú tại huyện Xuyên Mộc.
Tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trưa ngày mười tháng 5, Công an huyện Xuyên Mộc phối hợp với Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, đồn biên phòng Bình Châu và công an xã Bình Châu.
Kiểm tra bắt quả tang đối tượng Trần Bảo Đăng tàng trữ trong người một gói ni lông.
Đăng khai nhận là ma túy đá mua của Huỳnh Văn Nhật.
Khám xét chỗ ở của Nhật, cơ quan công an thu giữ một gói ni lông chứa chất ma túy đá.
Và một bộ dụng cụ sử dụng ma túy.
Qua quá trình khám xét chỗ ở của Nhật, lực lượng chức năng phát hiện tại nhà của Dương sát nhà Nhật.
Và em trai là Duy cùng với Tin có nghi vấn đang sử dụng chất ma túy nên tiến hành kiểm tra.
Tại đây, lực lượng chức năng đã thu giữ 43 gói ni lông được các đối tượng khai nhận là ma túy đá.
Một bộ dụng cụ sử dụng ma túy và một số đồ vật liên quan.
Được biết đối tượng Nguyễn Hồng Tin có một tiền án về tội giết người.
Một tiền án về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lộc Hà vừa phối hợp với phòng an ninh mạng.
Và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao công an tỉnh Hà Tĩnh vừa phá thành công chuyên án.
Khởi tố vụ án đánh bạc, khởi tố 11 bị can đánh bạc trực tuyến qua ví Momo.
Cơ quan công an xác định vào khoảng tháng 9 năm 2011, Nguyễn Thành Quang.
Trú tại thành phố Hà Tĩnh đã sử dụng mạng máy tính tạo lập ra các trang web đánh bạc.
Để cho những người khác thuê nhằm mục đích điều hành việc đánh bạc.
Thông qua các giao dịch của các ví điện tử Momo.
Để vận hành các trang website này.
Các đối tượng đều lắp đặt máy tính có kết nối internet.
Đặt mua các sim giác trên các sàn thương mại điện tử, mạng xã hội.
Từ đó tạo các ví momo ảo phục vụ việc đánh bạc nhằm tránh sự phát hiện của cơ quan chức năng.
Việc đánh bạc thông qua ví điện tử Momo, con bạc sẽ chuyển tiền.
Kèm nội dung giao dịch và tỷ lệ thắng tùy theo các loại game.
Số tiền thắng sẽ được chuyển tự động về ví Momo của con bạc.
Tăng vật thu giữ gồm 10 bộ máy tính cây, 11 điện thoại di động, 12 thẻ ATM.
79 sim số điện thoại không chính chủ và nhiều đồ vật tài liệu có liên quan.
Số tiền cơ quan tiến hành phong tỏa trong các tài khoản ngân hàng là 1,4 tỷ đồng.
Được biết, từ khi vận hành các trang website đánh bạc trên.
Hàng ngày có lượng người tham gia đánh bạc rất lớn.
Bước đầu số tiền giao dịch đánh bạc thông qua vận hành các trang web trên ước tính là 1,5 tỷ đồng.
Hiện cơ quan công an đang tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố 11 bị can và tiếp tục thu thập tài liệu.
Điều tra mở rộng vụ án, xử lý theo quy định.
Vào sáng ngày hôm nay.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng tống đạt quyết định khởi tố thêm tội danh tham ô tài sản.
Đối với Lê Quốc Huy, 36 tuổi, là nhân viên điện máy công ty Việt Tronimex.
Trú tại phường Hòa Xuân, quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng.
Trước đó, Lê Quốc Huy đã bị khởi tố bắt tạm giam về tội làm giả tài liệu, con dấu của cơ quan tổ chức.
Theo điều tra từ năm 2018, Huy chịu trách nhiệm kinh doanh của công ty cổ phần điện tử và tin học Đà Nẵng.
Siêu thị điện máy Viettronimex.
Công ty giao Huy tìm kiếm khách hàng, đối tác.
Sau khi chốt giao dịch thì đề nghị công ty xuất hàng bán cho khách và quản lý, thu hồi công nợ về công ty.
Lợi dụng nhiệm vụ được giao, từ ngày 7 tháng 5 năm 2019 đến ngày 2 tháng 3 năm 2020.
Huy đã đề nghị công ty xuất 508 hóa đơn tổng trị giá gần 9,5 tỷ đồng bán cho 29 khách hàng tại các tỉnh miền Trung.
Huy đã thu toàn bộ số tiền bán hàng nhưng không nộp đầy đủ về công ty.
Chiếm đoạt hơn 2,3 tỷ đồng.
Ngoài việc chiếm đoạt tiền của siêu thị điện máy Viettronimax.
Người này còn bị Tòa án Nhân dân quận Cẩm Lệ tuyên phạt 2 năm 6 tháng tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trong một vụ án khác và hiện Huy đang chấp hành bản án.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh tạm giam đối với Nguyễn Công Minh ở thị trấn Gia Khánh, huyện Bình Xuyên.
Về hành vi làm giả hồ sơ giấy phép lái xe mô tô.
Theo tài liệu của cơ quan công an, từ tháng 4 năm 2022, thông qua mạng xã hội.
Nguyễn Công Minh đã liên hệ với một thanh niên không rõ thông tin, địa chỉ.
Thống nhất thuê người này làm giả hồ sơ giấy phép lái xe mô tô giả với giá là 1 triệu đồng một hồ sơ.
Sau đó Minh bán lại cho người có nhu cầu với giá là 1,5 triệu đồng một hồ sơ lấy tiền tranh lệch.
Người có nhu cầu mua chỉ cần gửi ảnh chân dung, ảnh giấy chứng minh nhân dân.
Hoặc căn cước công dân và sẽ được Minh cam kết trong thời gian ngắn giao giấy phép lái xe mà không cần thi sát hạch.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bình Xuyên đã thu giữ nhiều bộ hồ sơ giấy phép lái xe giả.
Và đang điều tra mở rộng vụ án để củng cố hồ sơ xử lý theo quy định.
Thưa quý vị, vào sáng ngày hôm nay 19 tháng 5, Tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang cho biết.
Vừa kiểm tra một kho hàng trên khu vực vành đai biên giới thuộc xã Khánh An, huyện An Phú, phát hiện tạm giữ.
Một xe ô tô biển kiểm soát Campuchia nghi vấn là nhập lậu.
Trước đó khoảng 11 giờ ngày 18 tháng 5, tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh phối hợp cùng với công an xã Khánh An.
Và đồn biên phòng cửa khẩu Long Bình kiểm tra kho hàng hóa của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Chính Phượng.
Tại khu vực vành đai biên giới thuộc ấp An Khánh, xã Khánh An, huyện An Phú.
Do ông Nguyễn Thanh Tùng sinh năm 1980, trú tại xã Khánh Bình, huyện An Phú, là người đại diện và quản lý kho.
Qua kiểm tra phát hiện.
Trong kho có một xe ô tô loại 5 chỗ ngồi nhãn hiệu Lexus RX 350 biển kiểm soát Campuchia 2AQ 0639 trị giá khoảng 3 tỷ đồng.
Tại thời điểm kiểm tra, ông Tùng có xuất trình được một giấy chứng nhận đăng ký phương tiện 2AQ 0639 bằng chữ nước ngoài.
Nhưng không cung cấp được các thủ tục, văn bản pháp lý để phương tiện lưu thông trên lãnh thổ Việt Nam theo quy định của pháp luật.
Tổ công tác tiến hành lập biên bản, niêm phong tạm giữ phương tiện và bàn giao cho công an huyện An Phú tiến hành điều tra xác minh làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật. Kính chào quý vị. Hôm qua, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội đưa

Đã phủ nhận mọi cáo buộc của Viện Kiểm sát xung quanh ba nội dung sai phạm trong thời gian đương nhiệm.
Cụ thể, năm 2013, hai bị cáo là cấp dưới của bị cáo Hà tại Vim gồm Tổng Giám đốc Lâm Chí Quang.
Kế toán trưởng Vũ Từ Công bảo lãnh cho công ty con của Vim là Vechanco vay trái quy định.
Vechanco đã dùng tiền được Vim bảo lãnh vay đi làm ăn với các doanh nghiệp đã dừng hoạt động không còn tài sản gì.
Không có khả năng trả nợ, khiến Vim bị các ngân hàng cưỡng thu và phải trả nợ thay Vechanco 75 tỷ đồng.
Viện kiểm sát cáo buộc bị cáo Hà biết và tạo điều kiện cho hai cấp dưới bảo lãnh vay trái quy định.
Song tại tòa, bị cáo Hà nhiều lần phủ nhận trách nhiệm, cho rằng mình không có trách nhiệm phải biết.
Và thực tế không có điều kiện để biết về sai phạm của cấp dưới.
Tương tự với hai sai phạm khác bị cáo buộc trong cáo trạng, bị cáo Hà cũng liên tục phủ nhận những sai phạm của mình.
Chiều nay, phiên tòa sẽ tiếp tục với phần xét hỏi các bị cáo còn lại.
Sau 5 ngày xét xử và 1,5 ngày nghị án.
Dự kiến chiều nay, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tp Hà Nội sẽ tiến hành tuyên án.
Đối với bị cáo Trương Quốc Cường, cựu Thứ trưởng Bộ Y tế và đồng phạm.
Trong vụ án buôn bán hàng giả là thuốc chữa bệnh, thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Và lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Xảy ra tại Cục Quản lý Dược Bộ Y tế, Tp Hcm và các tỉnh thành phố khác.
Trước đó vào chiều ngày 14 tháng 5, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân.
Đã đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Trương Quốc Cường từ 7 đến 8 năm tù.
Cựu Phó Cục trưởng Cục Quản lý Dược Bộ Y tế Nguyễn Việt Hùng từ 3 đến 4 năm tù.
Cựu công chức Cục Hải quan tp Hcm Lê Đình Thanh từ 2 đến 3 năm tù.
Cùng về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Bị cáo Phạm Hồng Châu, cựu trưởng phòng đăng ký thuốc, Cục Quản lý Dược.
Bị đề nghị từ 7 đến 8 năm tù.
Bị cáo Nguyễn Thị Thu Thủy, cựu Phó trưởng phòng quản lý giá thuốc, Cục Quản lý Dược.
Từ 4 đến 5 năm tù cùng về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Các bị cáo khác thuộc công ty VN Phạc Ma bị đề nghị từ 11 đến 20 năm tù.
Trong đó, bị cáo Nguyễn Minh Hùng, cựu chủ tịch hội đồng quản trị.
Kiêm tổng giám đốc công ty Vn Phạc Ma bị đề nghị 20 năm tù.
Tổng hợp với bản án 17 năm tù của bản án trước.
Buộc bị cáo Nguyễn Minh Hùng phải chấp hành hình phạt chung của cả hai bản án là 30 năm tù.
Công an tp Hồ Chí Minh hiện đang tiếp tục điều tra khám nghiệm hiện trường.
Làm rõ nguyên nhân vụ bốn người chết trong phòng trọ trên đường số 6.
Phường Hiệp Bình Phước, tp Thủ Đức xảy ra vào ngày hôm qua.
Vụ việc thương tâm được phát hiện vào sáng ngày 18 tháng 5.
Người dân trong xóm trọ trên đường số 6 phường Hiệp Bình Phước.
Thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh, phát hiện hai vợ chồng cùng hai con nằm.
Bất động trong phòng trọ, người tím tái.
Người dân lập tức trình báo cơ quan chức năng, đồng thời đưa các nạn nhân đi cấp cứu.
Tuy nhiên cả bốn người đều không qua khỏi.
Cơ quan công an đã khám nghiệm hiện trường, lấy lời khai của nhân chứng và điều tra nguyên nhân vụ việc.
Theo các nhân chứng, gia đình nạn nhân thuê trọ gặp nạn làm nghề bán cá ở chợ Tân Định, quận 1.
Tối hôm trước có đốt than nướng cá trước cửa phòng, trong căn phòng bịt kín.
Bước đầu công an tp Thủ Đức nhận định có khả năng các nạn nhân tử vong là do ngạt khí.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk vừa thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Izut Căm.
Trú tại xã Ea Phê, huyện Crong Park để điều tra về hành vi giết người.
Nạn nhân trong vụ án này là Ible Prong, chú cùng xã.
vào khoảng mười tám h ngày ba mươi tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi một y bluê và một số người bạn có đến nhà người quen ở cùng xã
vào khoảng mười tám h ngày ba mươi tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi một y bluê và một số người bạn có đến nhà người quen ở cùng xã
Để tổ chức ăn nhậu.
đến khoảng hai mươi h cùng ngày ily goniê là con trai của y rút vào khoảng hai mươi h cùng ngày ily goniê là con trai của y rút

và có xảy ra lớn tiếng dẫn đến đánh nhau với y bluê và có xảy ra lớn tiếng dẫn đến đánh nhau với y bluê
Thấy vậy, Y Jút đã đi xuống cầm một con dao ra để bảo vệ bênh vực con.
Tại đây, Yut đã cầm dao chém một nhát trúng vào cổ bên trái của Yble.
Chưa dừng lại, Y Jút còn cầm dao đuổi chém những người đi cùng với Y Bluê nhưng không trúng ai.
Sau khi gây án, Y Jút vứt con dao rồi bỏ chạy và đến ngày hôm sau thì ra công an xã đầu thú.
Riêng Ible được người dân đưa đến bệnh viện cấp cứu kịp thời nên không ảnh hưởng đến tính mạng.
Nhưng tỷ lệ thương tật là mười hai.
Sau khi tiếp nhận hồ sơ từ công an huyện Crong Park để điều tra.
Đến nay, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đắk Lắk đã ra quyết định khởi tố bắt tạm giam Y Jút về hành vi giết người.
Liên tiếp các vụ vận chuyển trái phép chất ma túy vừa bị công an tỉnh Lai Châu triệt phá trong những ngày qua.
Thu giữ 23,5 bánh heroin.
Ngày 17 tháng 5, tại khe suối gần km số 2 đường tỉnh lộ 1.
hai mươi chín b thuộc khu vực Tà Gênh, bản Nậm Pậy, thị trấn Phong Thổ.
Tổ công tác phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Lai Châu.
Chủ trì phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ phát hiện bắt quả tang Má A Tồng, thu giữ 12 bánh heroin.
Qua điều tra ban đầu, Mã A Tồng khai nhận đã lấy số ma túy trên từ một đối tượng người Lào.
Bên Điện Biên mang sang Lai Châu bán với giá 120 triệu đồng một bánh.
Nếu vụ việc chót lọt, Tồng sẽ nhận được 40 triệu đồng tiền công.
Trong lúc chuẩn bị giao dịch thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Trước đó vào ngày 12 tháng 5 tại km 296 quốc lộ 4H thuộc địa phận bản Pa Mu, xã Hua Bum, huyện Nậm Nhùn.
Ban chuyên án đã bắt quả tang hai đối tượng là Tẩn Sai Phìn và Tản Sử Mẩy.
Cùng chú huyện Nậm Nhùn, tỉnh Lai Châu khi đang vận chuyển hai bánh heroin.
Đấu tranh mở rộng chuyên án vào ngày 16 tháng 5.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Nậm Nhùn bắt giữ Lò Thị Việt.
Đến 11 giờ ngày 17 tháng 5, lực lượng công an khám xét khẩn cấp nhà của Phản Xê Hừ.
Ở bản Bắc Ma, xã Mường Tè, huyện Mường Tè, thu giữ thêm 9,5 bánh heroin.
Công an tỉnh Hải Dương vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố 4 bị can.
Trong đó có hai bị can bị bắt tạm giam và hai bị can bị cấm đi khỏi nơi cư trú.
Để điều tra về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Đường dây đánh bạc này do Phạm Văn Trung trú tại thôn Huyền Bủa, xã Yết Kiêu, huyện Gia Lộc.
Cầm đầu tổ chức đánh bạc bằng hình thức số lô số đề.
Nhóm đối tượng này liên kết với nhau sử dụng tài khoản Zalo để thực hiện mọi giao dịch.
Hàng ngày, thông tin người chơi được các chân rết thu thập, tập hợp và chuyển qua điện thoại cho Trung để nhận tiền hoa hồng.
Căn cứ vào các tài liệu chứng cứ thu thập được.
Phòng Cảnh sát hình sự công an tỉnh đã mời các đối tượng liên quan đến cơ quan công an làm việc và đấu tranh làm rõ hành vi phạm tội.
Theo kết quả điều tra, ngày 10 tháng 5, Phạm Văn Trung, Dương Thị Ngọc Thu, Lê Văn Đông, Nguyễn Minh Hiệu và một số đối tượng khác.
Đã sử dụng tài khoản gia lô trên điện thoại để đánh bạc bằng hình thức số lô số đề với tổng số tiền hơn 500 triệu đồng.
Thưa quý vị, đến thời điểm này, công tác bảo đảm an ninh trật tự cho SEA Games 31 đã bám sát quá trình chuẩn bị tổ chức đại hội.
Cơ bản đáp ứng tiến độ các yêu cầu nhiệm vụ đặt ra.
Cùng với nhiều lực lượng khác, những người lính cảnh sát cơ động công an thành phố Hà Nội cũng đang cố gắng hết mình.
Nỗ lực thực hiện các phương án bảo đảm môi trường an ninh an toàn, phục vụ tốt nhất cho các hoạt động của sự kiện thể thao quan trọng này.
Ghi nhận của phóng viên INTV tại Trung đoàn Cảnh sát Cơ động Công an thành phố Hà Nội.
Trước khi vào ca trực, mỗi cán bộ chiến sĩ sẽ được tập trung quán triệt, bàn giao vũ khí, công cụ hỗ trợ như thế này.
Với quyết tâm cao nhất là hoàn thành mọi nhiệm vụ, bảo đảm tuyệt đối an toàn SEA Games 31.
Công việc của cán bộ chiến sĩ cũng rất là đề cao.
Thứ nhất là để mong muốn là.
Bảo vệ an toàn những cái sự kiện đại hội của thể thao Đông Nam Á lần thứ 31 diễn ra tại Việt Nam.
Cái thứ hai là.
Song song với nhiệm vụ bảo vệ SEA Games thì là.
Để tuần tra phòng chống đua xe máy trái phép cũng như không để xảy ra gây rối trật tự công cộng.
Trung đoàn Cảnh sát cơ động Hà Nội cũng đã phát động cao điểm tấn công chấn áp các loại tội phạm.
Huy động gần 6.000 cán bộ chiến sĩ tham gia tuần tra khép kín địa bàn.
Từ ngày 10 tháng 4 đến nay.
đã phát hiện bắt đầu một bộ trận tấn công
Bàn giao cho công an các cấp.
Trên 80 đối tượng có dấu hiệu phạm pháp hình sự.
Như tàng trữ trái phép chất ma túy, tàng trữ công cụ hỗ trợ.
Không để hình thành các đoàn, nhóm, ổ nhóm tụ tập gây dối trật tự và đua xe trái phép.
Lực lượng cảnh sát cơ động là một lực lượng tuyến đầu rất vất vả.
Thực hiện nhiệm vụ trên rất nhiều mặt công tác.
Từ công tác bảo vệ, tham gia công tác tuần tra kiểm soát.
Rồi công tác giải quyết các tình huống đột xuất.
Ra trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Để đảm bảo cái việc đấy là đơn vị là phải chủ động khảo sát.
Nắm tình hình địa bàn, trao đổi với công an sở tại.
Công an các phường quận nơi mà đơn vị đã triển khai các lực lượng.
Tham gia tuần tra kiểm soát đảm bảo an ninh trật tự.
Cái tâm thế của cán bộ chiến sĩ của đơn vị là.
Quyết tâm là ra quân là giành thắng lợi.
Và bảo vệ an toàn tuyệt đối cho cái SEA Games 31.
Tại các khu vực luyện tập thi đấu và nơi ăn nghỉ của các đội tuyển, quan chức thể thao.
Lực lượng cảnh sát cơ động Hà Nội cũng đã bố trí cán bộ trực chiến 24 trên 24 giờ.
Kịp thời xử lý các vụ việc phát sinh, quyết không để xảy ra những tình huống bị động, bất ngờ.
Có lực lượng của Trung đoàn Cảnh sát cơ động có sự hiện diện ở đây là 24 trên 24 giờ.
Để đảm bảo công tác an ninh an toàn cho các đoàn vận động viên tham dự SEA Games 21 tại khách sạn chúng tôi.
Đem đến một cảm giác cho khách đến khách sạn một sự an toàn.
Cũng như là một cái sự chào đón rất là thân thiện.
Nhiệt tình đối với các đoàn khách.
Tất cả lực lượng của chúng tôi thì ứng trực 24/24, thì thời gian nghỉ ngơi thì rất là hạn chế.
Nhưng đây là một nhiệm vụ chính trị hết sức quan trọng của năm 2022.
Là một nước chủ nhà thì anh em tôi rất là vinh dự và tự hào.
Là một người chiến sĩ công an nhân dân.
Chúng tôi tự cảm thấy trách nhiệm của mình là đảm bảo an ninh trật tự cho khu vực được bảo vệ.
Và thứ hai là an toàn cho các vận động viên.
Để thi đấu.
Đạt kết quả tốt nhất.
Bằng sự chủ động linh hoạt trong triển khai phương án và bố trí lực lượng khoa học.
Những người lính cảnh sát cơ động công an thành phố Hà Nội.
Đã góp phần bảo vệ tuyệt đối an toàn các hoạt động liên quan đến SEA Games 31.
Góp phần xây dựng hình ảnh đất nước Việt Nam, thủ đô Hà Nội tươi đẹp.
Điểm đến an toàn trong mắt bạn bè quốc tế.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã.
Của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn.
Công an huyện Lý Nhân của tỉnh Hà Nam.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng.
Nguyễn Thanh Quang sinh năm 1989.
Hộ khẩu thường trú tại xã Đạo Lý.
Huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam.
Về tội cướp tài sản.
Đối tượng này có sẹo tròn 0,3 cm.
Cách 2 cm dưới sau đầu mắt phải.
Cũng phạm tội cướp tài sản.
Và phải nhận quyết định truy nã.
Của công an huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai.
Là đối tượng Giàng Xeo Lìn.
Sinh năm 2003.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Nậm Sò.
Xã Bản Việt, huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai.
Còn về tội cố ý gây thương tích.
Công an huyện Bảo Yên của tỉnh Lào Cai.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng.
Lý Văn Toàn sinh năm 1995.
Hộ khẩu thường trú tại xã Tân An.
Huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai.
Đặc điểm nhận dạng đối tượng cao 1m70.
Và có sẹo cong 2 cm.
trên sau đuôi lông mày phải.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận.
Mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi.
Theo số máy đường dây nóng 069.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân.
Khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn.
Hết sức lưu ý, quý vị tuyệt đối không nên.
Có những hành động truy đuổi hay bắt giữ.
Các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra.
Bộ Công an phối hợp thực hiện.